Mở đầu là thông tin về vụ hỏa hoạn xảy ra trong hẻm trên đường Cách mạng tháng 8.
Quận 10, tp hcm vào dạng sáng ngày hôm nay. Vụ cháy đã cướp đi sinh mạng của 4 người.
Phát hiện cháy, người dân trong hẻm đã hô hoán dập lửa nhưng bất thành.
Đám cháy bùng phát mạnh lan rộng ra hai căn nhà kế bên kèm theo nhiều tiếng nổ lớn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 10 đã đến hiện trường.
Lực lượng chức năng chia thành nhiều hướng từ hẻm mái nhà dân để phun nước dập lửa.
Khi đám cháy được dập tắt, cảnh sát phát hiện 4 người tử vong cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Còn vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 2, một vụ cháy khác cũng đã xảy ra tại khu phố Đức Lợi.
Thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khiến hơn 2,5 hectare cao điều đang cho thu hoạch bị cháy.
Ước tính thiệt hại rất lớn.
Đám cháy được phát hiện vào khoảng 14 h 30 chiều cùng ngày.
Sau đó lan rộng ra hàng chục nghìn mét vuông.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động hai xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, cô lập khu vực bị cháy, dập tắt đám cháy.
Sau gần 1 giờ đồng hồ dập lửa, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng cũng đã làm thiệt hại hơn 1 hectare cao su và hơn 1,5 hectare điều đang cho thu hoạch.
Ước tính thiệt hại khá nặng, nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam Phạm Văn Kiên sinh năm 1994, trú tại xã Thống Nhất, thành phố Lào Cai về tội giết người.
Như tin đã đưa vào khoảng 23 h ngày 9 tháng 2, tức ngày 30 Tết.
Kiên điều khiển xe mô tô mang theo hung khí là một con dao lưỡi dài khoảng 30 cm sang nhà nạn nhân.
Chú tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, tìm gặp nhóm đối tượng trước đó có mâu thuẫn với mình.
Tại đây Kiên đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trong vòng 48 giờ đồng hồ sau khi vụ án mạng xảy ra, đến 7 giờ sáng ngày 11 tháng 2.
Lực lượng trinh sát công an huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã bắt được Phạm Văn Kiên.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn.
Đang tổ chức sử dụng ma túy, một nhóm đối tượng đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Trọng Nghĩa về hành vi mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mai Trí Cường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và cho bảo lãnh ba đối tượng.
Do đang nuôi con nhỏ để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện thu giữ trong nhà có 7 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy, hai xe mô tô, hai điện thoại di động và nhiều dụng cụ dùng để mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, cả năm đối tượng trên đều dương tính với ma túy đá.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa khai nhận số tinh thể trong các bọc ni lông trên là ma túy đá.
Do Nghĩa mua về để cùng Cường phân lẻ bán lại kiếm lời và tổ chức cho các con nghiện sử dụng.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Dự kiến là từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4.
Bị cáo Trương Mỹ Lan bị xét xử về ba tội đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Và tham ô tài sản. 85 bị cáo còn lại bị truy tố về các tội tham ô tài sản.
Nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Năm người trong số này là cựu lãnh đạo SCB và các chi nhánh hiện đã bỏ trốn.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã thâu tóm từ 85 đến.
91,5% cổ phần của SCB thông qua nhiều cá nhân, sau đó thực hiện thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB.
Từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB 545.000 tỷ đồng và chiếm đoạt 304.000 tỷ.
Gây thiệt hại gần 130.000 tỷ đồng tiền lãi phát sinh.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2013.
Bị cáo Lan còn gây thiệt hại cho SCB hơn 64.000 tỷ đồng.
Cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ hai đối tượng dùng hung khí.
Gây dối trật tự, cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 15 tháng 2, nhận tin báo về việc một số đối tượng dùng hung khí gây rối.
Cố ý gây thương tích, tổ công tác cảnh sát 113 phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh đã nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với công an xã Tam Tiến và quần chúng nhân dân.
Bắt giữ hai đối tượng là Phạm Hồng Ta, trú tại thành phố Tam Kỳ và Nguyễn Đức Khánh.
Trú tại huyện Núi Thành, thu giữ tang vật gồm hai mã tấu, hai gậy gỗ và một nhị khúc bằng gỗ.
Qua khai thác ban đầu, do mâu thuẫn trong lúc đánh bạc.
Hai đối tượng trên đã đến nhà nạn nhân gây sự và dùng mã tấu chém nạn nhân bị thương.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau vừa đồng loạt bao vây và triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền.
Có nhiều đối tượng tham gia tại ấp Láng Tượng, xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước.
Do địa hình trống có nhiều lối thoát nên khi phát.
Lực lượng công an đang áp sát, các đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền liền tháo chạy.
Tuy nhiên, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ được 21 đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ 11 con gà, hai cặp cựa sắt.
Kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ 14 điện thoại di động và nhiều tiền mặt.
Tụ điểm đá gà này được tổ chức tại phần đất trống phía sau nhà của Châu Quốc Khải, người địa phương.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm này do Khải và một người thân tổ chức cho các đối tượng khác đá gà ăn tiền.
Với mục đích thu tiền sân. Thưa quý vị, với tinh thần xuyên đêm xuyên.
Tết trong 7 ngày Tết vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn quốc đã duy trì 100% quân số.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn.
Số lượng các trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý không chỉ cho thấy quyết tâm của lực lượng chức năng.
Mà còn phản ánh được ý thức chấp hành các quy định điều khiển phương tiện giao thông ở một bộ phận người dân hiện nay.
Xoay quanh nội dung này, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng tuyên truyền phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn đã có 29.000 lái xe vi phạm nồng độ cồn bị xử lý.
Tăng hơn 21.000 trường hợp, tương đương 277% so với Tết Nguyên đán 2022.
Số người vi phạm nồng độ cồn chiếm 41,2% trong tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
các địa phương xử lý vi phạm nồng độ cồn bao gồm tp hcm trên hai năm trăm linh trường hợp hà nội gần một hai trăm linh đồng nai hơn một bắc giang chín trăm bảy mươi năm nghệ an tám trăm tám mươi bình phước tám trăm bảy mươi
Bắc Giang 975, Nghệ An 880, Bình Phước 870. Ngoài ra, lực lượng công an cũng phát hiện 114 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Từ nay đến hết ngày 26 tháng 2, ngành đường sắt sẽ bố trí 10 mác tàu chạy từ Hà Nội, Vinh, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Quy Nhơn, Nha Trang đến ga cuối là ga Sài Gòn.
Phục vụ người dân đi lại sau nghỉ Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn 2024.
Ngành đường sắt vẫn áp dụng nhiều chính sách giảm giá vé cho tập thể từ 10 người trở lên, hướng dẫn viên dịch vụ, du lịch, sinh viên, giảm giá vé lượt về cho khách mua vé khứ hồi.
Đối với chiều tàu chạy từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, ngành đường sắt thực hiện các chương trình khuyến mãi giảm từ 5 đến 30% giá vé cho hành khách mua vé xe xa ngày, mua tập thể khứ hồi, đối tượng chính sách xã.